Thưa quý vị, việc xi nhan một đằng, rẽ một nẻo hay là thích thì sang đường đã không còn là chuyện quá mới mẻ.
Khi tham gia giao thông, dễ dàng bắt gặp những tình huống tạt đầu gây bức xúc như thế.
Hành vi này không chỉ gây nguy hiểm cho bản thân người đi sai mà còn là với các phương tiện khác nữa.
Điển hình như các vụ việc trong các đoạn video ngắn sau đây. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Xe máy giỡn mặt tử thần, tạt đầu xe ô tô khi sang đường.
Mới đây, mạng xã hội chia sẻ đoạn video ghi lại hình ảnh một tình huống giao thông khiến nhiều người xem không khỏi thót tim.
Khi ô tô vẫn đang bon bon trên đường, bỗng thì một chiếc xe máy trên trời rơi xuống, lao ra, tạt đầu ô tô, suýt chút nữa đã gây ra tai nạn kinh hoàng.
Theo hình ảnh được camera hành trình của xe ô tô con ghi lại cho thấy, vào khoảng 18 giờ ngày 1 tháng 9 năm 2023.
Khi xe ô tô đang di chuyển trên đường quốc lộ từ góc khuất.
Một người đàn ông điều khiển xe máy đột ngột băng sang làn đường sát dải phân cách ngay phía trước mũi xe có gắn camera hành trình.
Pha sang đường kiểu tự hủy của người điều khiển xe máy khiến tài xế ô tô hốt hoảng phải phanh gấp để tránh va chạm.
May mắn là không có thương vong xảy ra.
Vụ việc xảy ra trên quốc lộ 5A qua Phú Thái, huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Do quá bức xúc với cách đi đứng của người đàn ông đi xe máy, tài xế đã hạ cửa xe và nhắc nhở người đàn ông một cách lịch sự khi vừa đi tới đèn đỏ.
Đoạn video ngay sau khi đăng tải trên mạng xã hội lập tức nhận được nhiều sự quan tâm của cộng đồng mạng.
Nhiều người không khỏi thót tim trước tình huống giao thông nói trên.
Qua đoạn video này cũng là bài học đến tất cả mọi người khi tham gia giao thông cần phải chú ý quan sát kỹ càng để tránh những tình huống đáng tiếc có thể xảy ra.
Tạt đầu ô tô, người đi xe máy bị lộn nhào như cung phu.
Điều khiển xe máy với tốc độ cao, nam thanh niên cố tình vượt ô tô thì đi vào đường có cát.
rồi ngã sõng xoài xuống đường. Rất may là không nguy hiểm đến tính mạng.
Theo hình ảnh được camera hành trình gắn trên ô tô ghi lại được vào khoảng 17 giờ ngày 7 tháng 9 năm 2022.
Trên đường thuộc địa phận tỉnh Tuyên Quang, lái xe ô tô đang điều khiển đúng làn đường thì bỗng nhiên xe máy tăng tốc tạt đầu rồi ngã nhào lộn nhiều vòng.
Mặc dù tình huống quá bất ngờ nhưng tài xế ô tô đã phanh kịp.
Rất may mắn, người đàn ông lái xe máy văng trên đường đã đứng dậy ngay sau sự cố.
Đoạn video ghi lại tình huống giao thông nói trên sau khi được đăng tải trên một số diễn đàn hội nhóm mạng xã hội đã nhanh chóng lan truyền.
và thu hút sự quan tâm từ đông đảo cư dân mạng với nhiều ý kiến trái chiều.
Đồng thời đây cũng là bài học cho tất cả những người tham gia giao thông không nên vì vội vàng mà điều khiển xe máy quá tốc độ.
khiến cho tình huống đáng tiếc xảy ra như thanh niên trong đoạn video này.
Kinh hoàng, ô tô con tạt đầu xe container suýt bị vò nát.
Cũng là một tình huống nguy hiểm tương tự như đoạn video vừa rồi.
Mạng xã hội những ngày tháng 8 năm 2022 đã được một phen xôn xao khi xuất hiện một đoạn video ghi lại tình huống giao thông nguy hiểm.
Khi một ô tô con vượt ẩu tạt đầu xe container trên cao tốc dẫn đến tai nạn.
Vụ việc được xác định xảy ra vào khoảng 10 giờ ngày 8 tháng 8 năm 2022 trên cao tốc Cầu Giẽ - Ninh Bình.
Đoạn qua địa bàn xã Yên Bắc, huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Theo hình ảnh trích xuất từ camera.
Hành trình phía sau gắn trên ô tô cùng lưu thông.
Thời điểm xảy ra vụ việc, một ô tô con màu đỏ hiệu Mazda 2 đang di chuyển ở làn giữa trên cao tốc Cầu Giẽ Ninh Bình.
Khi đến khu vực gần vòng xoay vực vòng, xe này nối đuôi một xe taxi, tăng tốc, vượt một xe container đang đi trên làn trong cùng, sát dải phân cách.
Đáng chú ý, khi vừa vượt lên, tài xế chiếc Mazda 2 này vội vàng đánh lái qua trái, cho xe tạt trước mũi xe container.
Tình huống vượt quá ẩu và tạt đầu ngay khu vực điểm mù của ô tô con.
Khiến tài xế xe container bị bất ngờ, không kịp quan sát và xử lý.
Hậu quả là ô tô con bị đâm vào đuôi, sau đó còn bị xe container kẹp vào dải phân cách một đoạn.
May mắn, theo người đăng tải đoạn video, trên xe con thời điểm này chở theo 3 người lớn và một trẻ em.
Tuy nhiên, vụ tai nạn không gây thiệt hại về người.
Chiếc Mazda 2 thì bị móp méo nhiều vị trí, văng bánh trước bên tài xế và bung hai túi khí trước.
Mặc dù vậy, đoạn video ghi lại toàn cảnh vụ việc.
Sau khi được đăng tải trên các diễn đàn hội nhóm mạng.
Xã hội đã nhanh chóng lan truyền, thu hút sự chú ý từ đông đảo cư dân mạng với nhiều bình luận trái chiều.
Đa phần người xem tỏ ra hết sức bức xúc và ngao ngán với cách lái xe quá non và ẩu của tài xế ô tô con.
Bên dưới đoạn video, nhiều người đã để lại bình luận của mình như sau.
Không thể hiểu được lái xe con muốn tự sát hay sao mà lại đi như vậy.
Sợ thật đấy, toàn xe bé thấy xe to đang đi, chèn vào đầu xe to.
Các ông ấy chuyển làn, không bao giờ thèm quan tâm xem đằng sau mình có xe nào hay không.
Xe con chạy như thế này là quá nguy hiểm. Hy vọng những người khác xem được và tự rút kinh nghiệm.
Bên cạnh đó, một số cư dân mạng cũng bày tỏ quan điểm cho rằng tài xế xe container trong tình huống nói trên.
Cũng cần rút kinh nghiệm và lái xe di chuyển trên làn đường phù hợp với tốc độ.
Trước tiên là khẳng định ông xe con đi sai rồi, không bàn đến nữa.
Nhưng cũng phải nói lại, khi tham gia giao thông, dù chạy bằng phương tiện gì cũng cần quan sát, phản ứng kịp thời.
Trong tình huống này, xe container cứ thích chạy làn tốc độ cao.
Phần vì không vướng ai, phần vì thói quen xấu.
Chạy vào làn bên cạnh đi thì đỡ phải nhường xe khác, đỡ phải gây ức chế cho xe khác, thậm chí gây cản trở các phương tiện khác.
Nhìn video, thấy mấy xe bên cạnh xin vượt không cho, tai nạn xảy ra như kia thì ai thiệt, cả hai cùng thiệt thôi.
Nhưng nhịn nhau là phòng tránh rủi ro cho cả hai, đừng có quá ích kỷ gây họa cho chính cả mình nữa.
Ninja lái xe máy tạt đầu ô tô, suýt gây tai nạn.
Nên ra, một khi tham gia giao thông.
Thì chắc chắn ai cũng phải lắc đầu ngán ngẩm.
Mặc cho ô tô đã bật đèn xi nhan và đang ôm cua rẽ phải.
Ninja vẫn liều lĩnh cố lái xe máy vượt lên phía trước, tạt đầu ô tô, suýt dẫn đến tai nạn.
Cư dân mạng mới đây đã tranh cãi gay gắt sau khi xem qua tình huống giao thông nguy hiểm.
Theo đó, một người phụ nữ điều khiển xe máy chở theo trẻ nhỏ nhưng lại chạy ẩu bất chấp.
Tạt đầu ô tô trong gang tấc, suýt dẫn đến tai nạn trên phố.
Vụ việc được xác định xảy ra vào hơn 7 giờ ngày 28 tháng 3 năm 2000.
Trên đường Chu Văn An, đoạn qua địa bàn phường Đại Kim, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Theo hình ảnh được trích xuất từ camera hành trình gắn trên ô tô con.
Thời điểm nói trên, ô tô này đang lưu thông trên đường Chu Văn An.
Khi đến khu vực nút giao Nguyễn Xiển vành đai 3.
Tài xế đang điều khiển xe di chuyển chậm để rẽ phải.
Thì phát hiện phía trước xuất hiện một xe tay ga do người phụ nữ cầm lái.
Đang cố vượt lên, tạt đầu sát mũi ô tô.
Do tình huống quá đột ngột, tài xế ô tô giật mình chỉ kịp phản xạ đạp phanh gấp.
May mắn, xe máy sau đó vẫn kịp lách lên và không tông vào khu vực đảo Tam Giác tại giao lộ.
Mặc dù vậy, tình huống giao thông quá nguy hiểm khiến nhiều người một phen thót tim.
Trên mạng xã hội, đoạn video ghi lại vụ việc sau khi được đăng tải đã nhanh chóng lan truyền.
Thu hút sự chú ý từ đông đảo cư dân mạng với nhiều ý kiến tranh luận trái chiều.
Không ít người tỏ ra bức xúc và ngán ngẩm trước kiểu lái xe tham gia giao thông quá liều lĩnh và nguy hiểm của nữ ninja xe máy.
Lái xe máy mà đi kiểu đấy thì đến là chịu thật, thà phía trước đường rộng thì còn ráng kéo ga.
Đây thì ô tô nó khép sắp hết góc, kéo ga chỉ có lao lên lề đường thôi.
Chị đi một mình thì thôi kệ chị, đằng này phía sau Yên còn chở theo hai trẻ nhỏ mà vẫn đi như thế này được thì đúng là vô trách nhiệm.
Mặc dù vậy, nhiều cư dân mạng lại cho rằng trong tình huống nói trên,
Tài xế ô tô cũng mắc lỗi di chuyển cùng lúc nhiều làn đường, khiến các xe máy phía sau bị bất ngờ.
Nói đi cũng phải nói lại, bác tài xế ô tô này đang tính lên kè theo chiếc xe màu đỏ phía trước để rẽ phải.
Xong định đạp ga phi lên trước, ai ngờ chị xe máy kia băng qua, bác đi cũng ẩu quá.
Ông tài xế sang đường cắt một lúc hai làn như vậy cũng sớm muộn làm khổ người khác thôi.
Xe máy bất ngờ tạt đầu ô tô trên quốc lộ khiến ai xem đều thót tim.
Cũng lại thêm một tình huống xe máy tạt đầu ô tô trên quốc lộ khiến ai xem được cũng phải rớt tim ra ngoài.
Tối ngày 24 tháng 9 năm 2020, trên mạng xã hội.
Lan truyền clip được ghi lại từ camera hành trình của một chiếc ô tô đang di chuyển bất ngờ.
Bị một phương tiện xe máy chuyển làn tạt đầu khiến cộng đồng mạng được một phen hú hồn.
Cụ thể, theo camera hành chính ghi nhận trong clip thì vào khoảng 9 giờ 56 phút sáng ngày 24 tháng
Chiếc xe ô tô đang di chuyển trên đường quốc lộ đến đoạn.
Chia làn, rẽ vào đường hầm thì bất ngờ có một phương tiện xe máy phóng nhanh tạt ngang ngay đầu xe.
Cú tạt đầu xe ô tô hết sức bất ngờ và nguy hiểm bởi ngay trước mặt là dải phân cách bê tông.
Nếu không chú ý, rất dễ xảy ra tai nạn.
Tuy nhiên, người đàn ông điều khiển xe gắn máy không hề lo sợ mà vẫn mạnh mẽ cua gấp.
May mắn là tài xế ô tô chắc tay lái nên không xảy ra sự việc nào nghiêm trọng.
Mặc dù vụ việc không xảy ra va chạm nguy hiểm, nhưng hành động của chủ điều khiển xe gắn máy khiến nhiều người bức xúc.
Chính bởi hành vi của mình đã khiến cho người điều khiển phương tiện trên đường rơi vào tình thế bị động, rất dễ dẫn đến những hậu quả nghiêm trọng về an toàn giao thông.
Sau khi đoạn clip trên được đăng tải trên mạng xã hội, rất nhiều bình luận của cộng đồng mạng đã vào để lại ý kiến phẫn nộ bởi sự ngông nghênh coi thường mạng sống của chủ xe gắn máy.
Tình trạng tạt đầu phương tiện khác khi tham gia giao thông mà không quan sát thường xuyên xảy ra trên các cung đường, không ít vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra bởi hành vi này.
Vậy nên, để tránh các trường hợp đáng tiếc xảy ra, người dân khi tham gia giao thông phải tuân thủ đúng luật, muốn chuyển hướng, người điều khiển phương tiện phải giảm tốc độ và có tín hiệu báo hướng rẽ.
Trong khi chuyển hướng, phải nhường quyền đi trước cho người đi bộ, đi xe đạp đang đi trên phần đường dành riêng cho họ và nhường đường cho các xe đi ngược chiều.
Còn các bạn nghĩ sao về những trường hợp này? Đừng quên để lại ý kiến của mình ở bên dưới phần bình luận của video này nhé!